Trong phát triển kinh tế, Đảng ủy và chính quyền xã đã chỉ đạo hợp tác nông nghiệp tổ chức lại sản xuất, thực hiện liên doanh liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào canh tác, nâng cao hiệu quả cây trồng vật nuôi và góp phần giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo của xã chỉ còn 2%, thu nhập bình quân đầu người năm 2015 đạt 28 triệu đồng, tăng gấp 2,7 lần so với năm 2010.
Hợp tác xã là nhà, dân là chủ.
Chúng ta phải coi xã viên, thành viên của mình là một nguồn nhân lực quý để chúng ta tạo điều kiện thuận lợi để cho họ có thu nhập.
Để duy trì và nâng cao chất lượng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới, từ tháng 6 năm 2015 đến nay.
Lãnh đạo xã tiếp tục chỉ đạo đầu tư bê tông hóa 6 km đường giao thông nông thôn và 2,5 km kênh mương nội đồng.
Liên kết với công ty giống Thái Bình sản xuất 360 ha giống lúa, góp phần thu lãi 3 tỷ đồng.
Sử dụng vốn phát triển ngân sách cấp trên và của xã để hỗ trợ giống, phân bón, công cụ xạ hàng cho nông dân.
Hỗ trợ lãi suất mua bò, con giống heo nái ngoại chăn nuôi cho nhân dân.
Qua cái mô hình như xã Phước Hưng thì có một cái nổi bật lên đó, đó là cái phát triển sản xuất, quan tâm phát triển sản xuất.
Mà đó là trong mấy mục tiêu mà chỉ đạo của huyện là mục tiêu xây dựng nông thôn mới là phải phát triển cái đời sống nhân dân.

Cái kết cấu hạ tầng ở nông thôn đó.
Nhưng mà quan trọng là phải đời sống người nông dân được nâng cao.
Thì xã Phước Hưng đó là một trong một cái xã là làm tốt vấn đề này.
Với nhiều cách làm chủ động sáng tạo, sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Cơ sở vật chất kỹ thuật hạ tầng nông thôn của Phước Hưng đã được xây dựng đồng bộ.
Tạo điều kiện cho nhân dân phát huy sáng tạo trong sản xuất kinh doanh, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tuần qua hội nghị lần thứ tư.
Hôm nay, đồng chí Vịnh bắt đầu một ngày mới bằng việc tìm đọc những thông tin về hội nghị lần thứ tư.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đây là một sự kiện quan trọng của đất nước, được đông đảo người dân nói chung.
Cũng như các cán bộ trong Hội Người cao tuổi Việt Nam nói riêng.
Quan tâm bởi tính thời sự, tính quyết liệt trong các chỉ đạo nhằm đem lại sự đổi thay tích cực trong Đảng và cả đất nước.
Tôi rất là tin tưởng ở hội nghị Trung ương 4 khóa 12 là đây là tập trung trí tuệ trong toàn Đảng.
Thế ý chí thì như vậy là rất là tốt rồi. Thế nhưng.
Biện pháp tổ chức chỉ đạo thì tôi thấy là cần căn cơ, bài bản, quyết liệt hơn.
Và thậm chí trong quá trình tổ chức thực hiện phải chấp nhận hy sinh một bộ phận.
Để chúng ta lấy lại cái đại cục, lấy lại cái lớn.
Và đây cũng là ý chí của Đảng, nhưng đồng thời cũng là sự mong đợi của quần chúng nhân dân.
Hội nghị đã đề cập thẳng vào những vấn đề đã gây bức xúc trong xã hội từ nhiều năm nay.
Đó là sự suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên.
Chỉ rõ nguyên nhân cơ bản.
Chủ yếu dẫn tới sự suy thoái đó là nằm ngay trong đội ngũ.
Đã đáp ứng sự trông đợi của người dân là nhìn thẳng, nói thật để khắc phục những hạn chế yếu kém.
Đó là cơ sở để người dân tin tưởng, kỳ vọng sẽ có nhiều chuyển biến tích cực sau hội nghị.
Tôi nghĩ rằng là cái nghị quyết của Trung ương 4 của Đại hội 12.
Hiện giờ đã đặt ra cái vấn đề rất là đúng và trúng.
Nó phản ánh được cái, nó đáp ứng được cái nhu cầu nguyện vọng của nhân dân.
Bởi vì là cái việc công tác là.
Chỉnh đốn và xây dựng cái đội ngũ cán bộ Đảng trong sạch vững mạnh.
Là cái yếu tố rất là then chốt trong cái tình hình hiện nay.
Thế và như là Bác Hồ đã dạy là cán bộ như thế nào thì phong trào như thế.
Nếu như ta đã làm trong sạch được đội ngũ cán bộ Đảng.
Thì chắc chắn rằng cái công cuộc đổi mới cũng như là cái công cuộc chống tham nhũng của chúng ta.
Nó cũng sẽ là có thể giành được cái thắng lợi.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 quyết định ban hành nghị quyết.
Về chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong nội bộ là sự kế thừa các chỉ thị, nghị quyết về xây dựng chỉnh đốn Đảng trước đây.
Thể hiện đường lối nhất quán và quyết tâm xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng với niềm tin yêu và sự trông đợi của nhân dân cả nước.
Và cũng cho thấy một thực tế là công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng thời gian qua.
Kết quả chưa được như kỳ vọng nên cần phải tiếp tục làm và làm quyết liệt hơn.
Triệt để hơn trên cơ sở rút kinh nghiệm từ những lần trước. Đây là một niềm vinh dự, tự hào và cũng rất là phấn khởi là chúng ta phát huy cái thành tích Trung ương 4 khóa 11 thì tiếp tục sẽ làm cụ thể hơn, làm mạnh hơn, làm triệt để hơn. Trong đó có hai vấn đề mà chúng ta đang làm là chúng ta tiếp tục hoạt động thực hiện làm theo tư tưởng đạo đức tấm gương đạo Hồ Chí Minh.
Và nhất là trong giai đoạn hiện nay là nhân dân đang kỳ vọng, và nhất là các gương mặt mới, những người tiêu biểu mới và cố gắng làm sao thật cụ thể.
Và với phương châm là trên làm trước, dưới làm sau, trong làm trước, ngoài làm sau.
Và tiếp tục chúng ta đẩy mạnh làm thật tốt cái nghị quyết này.
Tôi cũng hy vọng tức là rút kinh nghiệm cái nghị quyết Trung ương 4.
Thì Ban Chấp hành Trung ương sẽ đưa ra được cái nghị quyết.
Mà nó nâng cao cái tầm.
Ngăn ngừa cái suy thoái về đạo đức, lối sống.
Cũng như là cái về tự diễn biến của mỗi cán bộ đảng viên trong cái này.
Và tôi nghĩ là cái nghị quyết Trung ương 4 này sẽ rút kinh nghiệm các cái trước.
Và sẽ làm được tốt mong muốn của Đảng, của toàn Đảng, toàn dân.
Tại hội nghị, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng đã được cụ thể hóa.
Thành các công việc cần thực hiện.
Nổi bật là đấu tranh mạnh mẽ chống chủ nghĩa cá nhân.
Thói ích kỷ vụ lợi, lợi ích nhóm.
Giả soát, hoàn thiện cơ chế kiểm soát.
Việc thực thi quyền lực của người có chức, có quyền.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Kiên quyết chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Và để nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 lần này sớm phát huy hiệu quả trong thực tế.
Trung ương đặc biệt nhấn mạnh vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu.
Cán bộ chủ chốt, người đứng đầu các cấp các ngành.
Phải nhận thức sâu sắc đầy đủ trách nhiệm của mình.
Trước nhân dân, trước Đảng để tự giác thực hiện.
Ở đây, sự gương mẫu của Trung ương là cực kỳ quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định.
Từng đồng chí Ủy viên Trung ương, Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Từng đồng chí đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp.
Phải tự giác, gương mẫu thực hiện nghị quyết.
Nói đi đôi với làm, chỉ đạo quyết liệt.
Với quyết tâm rất cao và nỗ lực rất lớn.
Việc phát huy vai trò.
Trách nhiệm, sự gương mẫu của người đứng đầu.
Không phải là mới có, mới được đặt ra.
Nhưng được đặc biệt nhấn mạnh.
Tại hội nghị trung ương lần này.
Cho thấy Đảng sẽ quyết tâm làm trong sạch đội ngũ.
Bắt đầu từ những người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền các cấp.
Đó là quyết tâm rất cao và chính là cơ sở.
Để nhân dân cả nước kỳ vọng.
Tin tưởng công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng lần này.
Sẽ đạt được những kết quả to lớn.
Lật phà tại Myanmar, số người thiệt mạng tăng lên 32 người.
Ấn Độ và Nga nghiên cứu xây đường ống khí đốt trị giá 25 tỷ USD.
Các lực lượng cứu hộ đến nay đã vớt được 32 thi thể.
Trong vụ lật phà trên sông Chindwin, miền trung nước này.

Các nhân viên cứu hộ đã xác định được vị trí phà chìm.
Dự báo số người thiệt mạng có thể lên tới 100 người.
Các cơ quan chức năng bước đầu xác định nguyên nhân lật phà.
Là do chở quá tải, khoảng 240 đến 250 người.
Cao gần gấp đôi so với trọng tải quy định.
Hầu hết hành khách trên phà là nhân viên chính phủ.
Giáo viên và sinh viên đến từ Đại học Monywa.
và Viện Kinh tế Moniwa.
Hiện tại đã có 154 người được cứu thoát trong vụ lật phà này.
Nhật Bản có thể sẽ đẩy nhanh việc chi khoản tiền trị giá 1 tỷ USD.
Đã được lên kế hoạch để nâng cấp hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo.
Thông tin do chính phủ Nhật Bản đưa ra.
Trong bối cảnh Triều Tiên liên tiếp tiến hành các vụ phóng thử tên lửa.
Gây quan ngại trong khu vực.
Khoản kinh phí hiện nằm trong ngân sách yêu cầu của tài khóa.
Bắt đầu từ tháng 4 năm 2017.
Bao gồm các khoản tiền đánh giá lớp phòng thủ tên lửa mới.
Trong đó có thể là hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Hoặc hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo trên đất liền.
Khoản chi này cũng bao gồm các khoản tiền dùng để cải thiện tầm bắn.
Và độ chính xác của các khẩu đội tên lửa đánh chặn PAC 3.
Tuy nhiên, việc triển khai các hệ thống phòng thủ có thể mất vài năm.
Việc tăng cường chi tiêu cho các khẩu đội tên lửa PAC 3.
Cũng không thể giúp nâng cấp nhanh hơn vì khả năng hạn chế của các công ty tham gia.
Nhằm đẩy nhanh kế hoạch sản xuất vốn đã rất nghiêm ngặt.
Hiện các quan chức của Bộ Quốc phòng Nhật Bản chưa đưa ra bình luận gì về thông tin này.
Ông Ben Broadbent, một trong ba phó thống đốc Ngân hàng Trung ương Anh.
Nhận định rằng sự giảm giá của đồng bảng Anh giữ vai trò giảm sốc cho kinh tế của xứ sở sương mù.
Thông điệp này có thể được hiểu rằng Ngân hàng Trung ương Anh sẽ không can thiệp vào thị trường ngoại hối.
Nhận định của ông Broadbent cho rằng việc có được một đồng nội tệ linh hoạt là điều cực kỳ quan trọng.
Đặc biệt là trong bối cảnh kinh tế Anh đang phải đối mặt với một cú sốc lớn.
Và khác với những gì mà các đối tác thương mại của họ từng vấp phải.
Tỷ giá đồng bảng Anh đã giảm gần 20% so với đồng đô la kể từ sau cuộc trưng cầu ý dân về Brexit.
Và chỉ riêng từ đầu tháng 10 tới nay, đồng bảng Anh đã giảm xấp xỉ 6%.
Sau khi chính phủ Anh thể hiện quan điểm nghiêng về Brexit, đồng thời kiểm soát chặt chẽ vấn đề nhập cư.
Chuyên gia kinh tế cho rằng đồng bảng yếu đi có thể đẩy tỷ lệ lạm phát tại Anh.
Từ dưới 1% hiện nay lên mức 2,4% vào năm 2025.
Trong những phiên giao dịch gần đây, đồng bảng Anh dao động quanh ngưỡng một bảng đổi được 1,21 đô la.
Cảnh sát Séc cho biết trong tháng 9 vừa qua, họ đã bắt giữ 4.146 người nước ngoài nhập cư bất hợp pháp.
Trong số đó đông nhất là công dân Ukraine.
Theo số liệu thống kê của lực lượng cảnh sát Séc, trong số những người nước ngoài nhập cư trái phép vào nước này.
Đông nhất là công dân Ukraine với 1.155 trường hợp, còn lại là công dân các nước Nga, Kuwait.
Những người này thường nhập cảnh Séc hợp pháp nhưng sau đó ở lại vượt quá thời hạn cho phép để tìm việc làm.
Con số này ít hơn 3.055 người.
So với cùng kỳ năm ngoái. So với năm 2015, số lượng người nhập cư bất hợp pháp từ Syria, Afghanistan và Iraq đã giảm đáng kể.
Để vận chuyển khí đốt từ vùng Siberia sang quốc gia tiêu thụ năng lượng lớn thứ ba thế giới này.
Đường ống này sẽ kết nối mạng lưới đường ống khí đốt của Nga sang Ấn Độ và có chiều dài từ 4.000.
đây được coi là đường ống dẫn khí đốt
đây được coi là đường ống dẫn khí đốt
Là đường ống dẫn khí đốt có chi phí đắt nhất thế giới, lên tới 25 tỷ đô la để vận chuyển khí đốt từ vùng Siberia sang quốc gia tiêu thụ năng lượng lớn thứ ba thế giới.
Nga đang tìm cách mở rộng quan hệ năng lượng ở châu Á trong bối cảnh căng thẳng với phương Tây bùng phát sau việc Moscow sáp nhập bán đảo Crimea hồi năm 2014.
Các công ty của Ấn Độ cũng ngày càng quan tâm tới những cơ sở sản xuất tại các giếng khí đốt ở vùng Siberia của Nga.